Với phương châm đoàn kết, dân chủ, trí tuệ, kỷ cương và nêu gương, Đại hội đại biểu lần thứ 13, nhiệm kỳ 2020-2025 của Đảng bộ khối các cơ quan trung ương.
Đã chính thức được tổ chức ngày hôm nay 28 tháng 10 tại Hà Nội.
Tham dự phiên khai mạc đại hội có đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội cùng các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí lãnh đạo ban bộ ngành đoàn thể Trung ương.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng ủy khối qua các thời kỳ và đại diện các tỉnh, thành phố.
Phát biểu chỉ đạo tại phiên khai mạc đại hội, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương nhấn mạnh, nhiệm kỳ 2015-2020, dưới sự lãnh đạo của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, Đảng ủy khối các cơ quan trung ương đã đoàn kết, thống nhất, nỗ lực với quyết tâm cao, hoàn thành hầu hết các mục tiêu.
Nhiệm vụ do Đại hội 12 của Đảng bộ khối đã đề ra, góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn những hạn chế, yếu kém cần thẳng thắn nhìn nhận.
Trong ngày đầu tiên diễn ra đại hội, 300 đại biểu chính thức, đại diện tiêu biểu cho 82.000 đảng viên toàn Đảng bộ đã phát huy trí tuệ.
Bám sát thực tiễn và chức năng, nhiệm vụ, vai trò, vị trí của Đảng bộ để tham gia đóng góp ý kiến vào các văn kiện trình đại hội.
Tập trung phân tích sâu, khách quan, trung thực những kết quả nổi bật cũng như hạn chế yếu kém, tìm ra nguyên nhân.
Nhất là nguyên nhân chủ quan, đúc kết những bài học kinh nghiệm, xác định rõ mục tiêu, khâu đột phá.
Và những nhiệm vụ trọng tâm trong nhiệm kỳ.
Đồng thời trao đổi, thảo luận, làm sâu sắc hơn các quan điểm, mục tiêu, chủ trương, định hướng lớn nêu trong dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.